Thực hiện chỉ đạo của Ban phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng, Bệnh viện Đà Nẵng đã được cách ly vào lúc 13 giờ chiều ngày hôm qua, ngày 26 tháng 7.
Tuy nhiên, do tâm lý lo lắng nên một số bệnh nhân và người nhà đã tự ý bỏ viện.
Bệnh viện Đà Nẵng đã công bố danh sách họ và tên, địa chỉ thường trú của 30 bệnh nhân tự ý bỏ viện trước và sau thời điểm bệnh viện bị phong tỏa.
Theo đó có 15 bệnh nhân điều trị tại khoa ngoại tiết niệu vắng mặt trước 12 giờ ngày 26 tháng 7. 15.
Bệnh nhân điều trị tại khoa tim mạch can thiệp vắng mặt trước 14 h ngày 26 tháng 7.
Hiện Bệnh viện Đà Nẵng đã phát đi thông báo và đề nghị Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật phối hợp chỉ đạo việc giám sát các trường hợp nêu trên.
Tính đến 8 giờ ngày 27 tháng 7, ngoài 3 bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị tích cực.
Tại Đà Nẵng còn ghi nhận 12 ca nghi nhiễm COVID-19 đang được cách ly và theo dõi.
Cho đến sáng nay, Đà Nẵng vẫn ghi nhận 3 trường hợp mắc Covid-19, chưa xuất hiện ca mắc mới.
Trong cộng đồng.
Để kiểm soát và hạn chế sự lây lan nhanh của dịch bệnh, vào tối qua, lực lượng binh chủng hóa học quân khu 5 đã phun thuốc khử trùng toàn bộ khu vực điều trị của bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng và Bệnh viện C.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố phải triển khai nhanh chóng các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất. Ghi nhận tại bệnh viện.
Dựa trên kinh nghiệm từ đợt dịch trước, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã duy trì kế hoạch.
Và chủ động xây dựng phương án khám chữa bệnh, theo dõi, điều trị các bệnh nhân có biểu hiện nghi nhiễm ở mức cao hơn.
Đây là cái đợt mới và đợt sóng mới của cái đại dịch thôi.
Chúng ta luôn luôn là từ những cái đợt trước chúng ta đã dự phòng và điều trị những trường hợp có Covid.
Hoặc là chúng ta đã khống chế cái dịch bệnh một cách rất thành công.
Lần này cũng thế, bởi vì xung quanh ở các trên thế giới, các nước trên thế giới người ta cũng có tình trạng dịch bệnh đang diễn ra rất phức tạp.
Cho nên chúng ta không tránh khỏi cũng có những trường hợp nó sẽ đến Việt Nam chúng ta mang theo mầm bệnh.
Thì cái việc mà ứng phó từ các cái cấp chính quyền địa phương cho đến bệnh viện chúng ta luôn luôn sẵn sàng.
Cái này là cái bệnh nhân không nên lo lắng và hoang mang quá.
Tại thời điểm này, bệnh viện đã thành lập và mở rộng các đội phản ứng nhanh.
Thiết lập đường dây nóng và túc trực 24 trên 24.
Hỗ trợ bệnh viện tuyến dưới khi có yêu cầu.
Sẵn sàng về cơ số thuốc, vật tư y tế, trang thiết bị, máy thở để điều trị khi có ca bệnh.
Đối với trường hợp bệnh nhân đến khám và bệnh nhân chuyển viện.
Có biểu hiện nghi ngờ sẽ được cách ly ngay tại cơ sở.
Xét nghiệm nhanh yếu tố dịch tễ nhằm hạn chế sự lây lan trong cộng đồng.
Ngay từ dưới phòng cấp cứu và khoa khám bệnh đã bắt đầu sàng lọc đầu tiên.
Trên khoa tôi là khoa điều trị và cách ly cái bệnh Covid.
Ở trên này cũng lo chuẩn bị sẵn sàng.
Ở dưới cấp cứu họ đã sàng lọc trước những cái ca nào mà nghi ngờ.
Như là triệu chứng như sốt, ho hoặc khó thở thì đưa lên trên khoa tôi.
Trên này chúng tôi tiếp nhận cũng làm tất cả.
Giống y một cái bệnh nhân theo dõi Covid vậy.
Từ khâu đầu tiên cho tới khi tiếp nhận bệnh nhân vào.
Thì khử khuẩn này rồi giải thích cho bệnh nhân.
Rồi tư vấn hình thức vệ sinh.
rồi nằm ở đây để bệnh nhân có thể tìm ra bệnh nhân
Nào thì giống y như một bệnh nhân theo dõi Covid bình thường.
Còn những trường hợp mà tiếp xúc có tiếp xúc như F1, F2 thì chúng.
Những trường hợp mà đến viện thì chúng ta cũng trao đổi.
Để có những biện pháp mà phòng ngừa, cách ly cho người bệnh.
ví dụ những trường hợp cần phải cách ly tại nhà
Để hướng dẫn cho người ta về địa phương cách ly tại nhà.
Còn những trường hợp mà cần thiết phải nhập viện để cách ly chúng ta cho cách ly luôn.
Bên cạnh việc thực hiện tốt các quy trình phòng chống và điều trị tích cực.
Cho bệnh nhân nhiễm và nghi nhiễm Covid 19.
Bệnh viện 199 còn quán triệt đến toàn.
Cán bộ nhân viên phải nâng cao trình độ chuyên môn.
Tránh tình trạng lây nhiễm chéo.
Được biết đến sáng ngày 22 tháng 7.
Đã có 1/3 trong số gần 2.000 cán bộ nhân viên y tế.
Tại bệnh viện Đà Nẵng.
Được đưa đến cách ly tại khách sạn ven biển.
mà thành phố đã bố trí